Mong xem xét lại kiến nghị tăng học phí, dịch bệnh làm nhiều gia đình mất cả cha lẫn mẹ.
Hoặc chỉ còn một trong hai, lạm phát tăng cao, đời sống bấp bênh, hộ nghèo và cận nghèo còn nhiều.
Mong nghĩ đến tương lai của thế hệ các em, nguồn lao động tương lai của đất nước.
Cái gì cũng tăng chỉ khổ người thu nhập thấp.
Với nguồn thu ngân sách lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội nên miễn học phí cho các cấp học phổ thông.
Các nước phát triển họ làm lâu rồi.
Trước nhiều băn khoăn về đề xuất này, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã lý giải.
Sở dĩ có sự chênh lệch mức thu học phí là do trước đây.
Thành phố luôn duy trì mức học phí thấp, không tăng trong suốt 6 năm qua.
Trao đổi với báo chí, ông Cao Thanh Bình, trưởng ban văn hóa xã hội kỳ vọng.
Khung học phí mới sẽ giúp chất lượng giáo dục ngày càng được nâng cao hơn.
Đội ngũ giáo viên được chăm lo tốt hơn.
Theo tôi, học phí tăng sẽ tăng thêm nguồn để đào tạo.
Bồi dưỡng cho học sinh khá giỏi.
Hoặc phụ đạo cho những học sinh còn yếu kém với mục đích cuối cùng.
Là ngày càng kéo giảm việc các em phải học thêm.
Từ đó, từng bước hướng tới chỉ còn một khoản thu chính thống trong trường học.
Chứ không phải nhiều khoản như hiện nay.
Cộng đồng mạng cũng nhận thấy.
Việc xây dựng mức học phí mới góp phần thực hiện tốt hơn trong giáo dục.
Đảm bảo sự bình đẳng trong việc đóng góp của các gia đình và người học.
Điều chỉnh cơ cấu chi ngân sách.
Tuy nhiên, học phí tăng dễ dẫn đến hiệu ứng domino.
Các khoản khác đều có cớ để tăng.
Đây mới là sức ép thực sự lên vai phụ huynh.
Nếu không tính toán kỹ.
Sẽ khiến con em nhà nghèo mất cơ hội học tập.
Chúng ta không nên quan tâm chuyện học phí tăng.
Điều cần phản ánh để thay đổi là bỏ nhiều loại thu lòng vòng.
Khoản học phí chỉ là phần nhỏ để giáo dục tốt hơn mà thôi.
Học phí tôi không sợ bằng các khoản nhà trường thu ngoài.
Nó phải gấp vài lần học phí.
Đó mới là gánh nặng.
Mong rằng các khoản ngoài luồng, nhà trường đừng thu nữa.
Ở đây tôi không bàn đến chuyện đắt hay rẻ.
Mà đồng ý với quan điểm là tăng thu để tái đầu tư cho giáo dục.
Tuy nhiên, tại sao không có lộ trình tăng từ từ?
Mà phải tăng ảo một phát lên gấp 5 lần như vậy.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Để hạn chế gánh nặng cho phụ huynh từ việc tăng học phí.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cần có lộ trình cụ thể.
Tránh sự đột ngột gây hoang mang cho phụ huynh.
Cư dân mạng cũng đề xuất cần tăng cường giám sát.
Quản lý việc thực hiện thu chi tại các trường.
Để làm sao đúng quy định, không xảy ra tình trạng lạm thu.
Những khoản nào các trường thu xếp được thì không nên thu của phụ huynh.
Nhất là trong thời điểm khó khăn như hiện nay.
Ngoài ra cũng cần có những chương trình an sinh xã hội.
Hỗ trợ học sinh khó để đảm bảo không có bất kỳ học sinh nào phải nghỉ học vì khó khăn.
Bạn nghĩ sao về đề xuất tăng học phí của Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình trạng xe quá tải.
Đã bùng phát trở lại tại nhiều địa phương.
Và ngày càng gia tăng kể từ khi thực hiện trạng thái bình thường mới.
Tại địa bàn ngoại thành của Hà Nội cũng không ngoại lệ.
Dù đang trong cao điểm xử lý của cảnh sát giao thông.
Nhưng nhiều trường hợp đã có dấu hiệu chở hàng quá khổ quá tải.
Vô tư lưu thông.
Lực lượng chức năng cũng đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nhiều trường hợp vi phạm với mức xử lý nghiêm khắc.
Thế nhưng vì nhiều lý do chủ quan và khách quan.
Khiến cho vấn nạn xe quá khổ quá tải.
Vẫn tái diễn với nhiều cách thức đối phó tinh vi hơn.
Phản ánh chi tiết trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Rồi, tổ công tác thông báo cho anh lỗi xe vi phạm của anh nhá.
Xe của anh được phép chuyên chở chỉ 15 trên 15 tấn.
Nhưng qua cân thực tế, xe của anh đã tổng tải trọng xe của anh là đã trên 35 tấn nhá.
Bây giờ xe của anh là quá tải.
150%. Thì anh em tổ công tác sẽ tiến hành lập biên bản và ghi nhận cái vi phạm này của anh.
Thật bọn em bây giờ cái vận tải nó khó khăn quá.
Bây giờ chả muốn chở quá tải làm gì, nó cũng vừa hỏng hóc các thứ vậy.
Nhưng mà do cái kinh tế bây giờ dầu các thứ nó cao quá.
Mà cái cước xe rất là thấp.
Bọn em không muốn chở quá tải làm gì.
Chỉ thi thoảng có chuyến thì bọn em chở còn đâu.
Gần như là bọn em chở đủ chỉ.
Đủ tải.
Đây là.
Do mà hầu hết các tài xế điều khiển phương tiện chở quá tải đưa ra khi bị phát hiện xử lý.
Như vậy, dù biết rõ chở quá tải là vi phạm.
Và nếu bị phát hiện thì mức nộp phạt cũng không hề nhẹ.
Thế nhưng họ vẫn cố tình chở vật liệu xây dựng chất cao hơn cả thành thùng xe như thế này.
Và nó chỉ khoảng một tí.
Thôi. Còn do máy xúc, nhưng mà bình thường bọn em xúc đủ tải, nhưng mà máy xúc nó lúc thì nó.

Gầu nó không được bằng phẳng. Thường tí.
Đối với công tác xử lý.
Thì công an huyện Thường Tín giao đội cảnh giao thông trực tiếp phối hợp cùng với các công an các xã.
Thành lập các tổ tuần tra lưu động.
Gồm có 6 tổ đi tuần lưu trên toàn dọc tuyến trên địa bàn huyện Thường Tín.
Phát hiện các xe sẽ yêu cầu xuất trình giấy tờ và sẽ phối hợp cùng thanh tra giao thông.
Sẽ cân tải để xử lý các xe.
Không chấp hành chở đúng tải của các xe.
Tại các tuyến đường ngoại thành Hà Nội.
Những đoàn xe tải cứ nối đuôi nhau như thế này.
Hầu hết đều có vi phạm chở quá tải hoặc che chắn không đảm bảo.
Gây rơi vãi vật liệu ra đường.
Đây chính là nguyên nhân khiến đường xá hư hỏng, xuống cấp.
Vật liệu rơi vãi gây ô nhiễm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân.
Thậm chí có cả xe tải chạy với tốc độ cao.
Vượt đèn tín hiệu giao thông.
Thế nhưng công tác xử lý những trường hợp này.
Đang đối diện với rất nhiều khó khăn.
Cả chủ quan và khách quan.
Đa số là lái xe đều là người làm thuê.
Họ thực hiện theo cái ý kiến của chủ phương tiện.
Vì vậy trong quá trình mà khi mà dừng xe và kiểm tra vi phạm thì.
Cái vấn đề mà lái xe không chấp hành.
Cũng như là vấn đề là bỏ xe, đóng cửa bỏ xe là cũng thường xuyên xảy ra.
Đối với các phương tiện đấy thì rất nhiều phương tiện.
Cũng như các doanh chủ doanh nghiệp.
Người ta gần như là cũng có bố trí những người.
Mà đi theo lực lượng quan chức năng.
Để khi mà cơ quan chức năng tăng cường xử lý là họ sẽ tìm cách.
Trốn tránh cũng như là đi xe các đường khác.
Để tránh việc xử lý đối với cả cơ quan chức năng.
Trong quá trình mà xử lý xe quá khổ quá tải.
Đó là cái điểm bãi tập kết để mà khi mà hạ tải.
Để đảm bảo xe đủ tải trọng khi đi qua các tuyến đường.
Hiện nay rằng là trên địa bàn vẫn chưa có những cái điểm hạ tải như vậy.
Hiện nay, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Vẫn đang trong cao điểm thực hiện chuyên đề tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
Tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Và tính đến nay đã có hàng nghìn trường hợp vi phạm.
Bị phát hiện xử lý với mức xử phạt lên đến gần 100 tỷ đồng.
Tuy nhiên, để ngăn chặn hiệu quả những vi phạm này.
Thì chỉ lực lượng cảnh sát giao thông vào cuộc là chưa đủ.
Các biện pháp để xử lý và phòng ngừa các loại xe.
Quá khổ quá tải này.
Rất cần sự đồng bộ ra quân của các cơ quan ban ngành.
Từ công an các xã, đảng ủy ban các xã.
Đến lực lượng hành chính của huyện.
Cũng như ủy ban huyện ra quân đồng loạt.
Bên cạnh công tác tuyên truyền.
Sẽ yêu cầu các chủ xe và chủ bến bãi là ký cam kết.
Không được vận tải quá tải.
Và không được cho bốc dỡ hàng hóa.
Quá số vượt quy định so với thành thùng xe.
Cũng trong đợt cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Đã chủ động thay đổi phương thức tuần tra kiểm soát.
Thành lập nhiều tổ công tác đặc biệt.
Nhưng mặc dù vậy, ngăn chặn xe quá khổ, quá tải.
Vẫn là câu chuyện biết rồi, nói mãi.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian qua tại nhiều địa phương tiếp tục nổi lên tình trạng thu gom đất.
Rồi san nền, phân lô, tách thửa và làm giá chào bán tràn lan.
Gây nhiễu loạn thị trường bất động sản.
Thậm chí là san lấp đồi núi, phân lô bán nền.
Lấn chiếm đất rừng trái pháp luật.
Khiến cho dư luận vô cùng bức xúc.
Vâng, và để siết chặt quản lý, kịp thời phát hiện, xử lý các sai phạm.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo kiểm tra và chấn chỉnh tình trạng xử lý nghiêm trường hợp.
San đồi núi để phân lô bán nền, xây dựng trên đất rừng trái quy định của pháp luật.
Vâng, cần một giải pháp đồng bộ như thế nào để tiếp tục hoàn thiện thể chế?
Pháp luật trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Đánh giá về trách nhiệm của những người đứng đầu địa phương khi mà để xảy ra sai phạm.
Làm thế nào để hiệu quả công tác thanh tra kiểm tra và xử lý các vi phạm?
Trong lĩnh vực đất đai được nâng lên kịp thời và chủ động hơn từ cơ sở.
Nội dung này sẽ có trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với khách mời là chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông ạ, trong những cái thời gian vừa qua thì chúng ta thấy là những cái vi phạm.
Trong lĩnh vực đất đai thì cũng khá là phổ biến tại một số các địa phương.
Và trong đó thì có tình trạng là phá rừng, lấn chiếm đất rừng và phân lô bán nền nữa.
Về cái thực trạng này thì ông có những cái đánh giá như thế nào?
Vâng, trước hết thì có thể nói là vấn đề về quản lý đất đai.
Trong đó có cả những vấn đề liên quan đến đất ở đô thị, đất ở nông thôn.
Hay là đất kinh doanh, đất nông nghiệp và cả đất rừng.
Thì đã xảy ra trong thời gian qua khá nhiều những cái vi phạm.
Và rất tiếc là những cái vi phạm này lại khá phổ biến.
Và đặc biệt ở đây thì liên quan tới vấn đề đất rừng.
Có thể nói đây là một loại đất mà cũng ít được quan tâm quản lý trong cái thời gian qua.
Một phần thì do cái tính chất phức tạp, đa ngành đa địa phương liên quan tới cái đất rừng.
Cái vấn đề thứ hai nữa là khi mà chúng ta phát triển.
Chủ yếu tập trung ở các khu đô thị thì cái đất rừng và một phần là cái chuyển đổi đất nông nghiệp chẳng hạn.
Thì cũng có cái sự quản lý mà nó chưa được chặt chẽ.
Và một cái điểm thứ tư nữa cũng không thể không nói đến, đó là cái việc quản lý đất rừng.
Thì trước nay do cái hoàn cảnh lịch sử để lại, khi mà cái việc mà chủ yếu đất rừng là do các cái lâm trường họ quản lý.
Thì khi chúng ta tổ chức sắp xếp lại thì rõ ràng là cái việc sắp xếp nó chưa được hợp lý.
Và đây cũng là một nguyên nhân khiến cho những cái vi phạm đối với đất rừng cũng xảy ra khá là phổ biến.
Thưa ông, ông cũng vừa đề cập đến một số những nguyên nhân khiến cho tình trạng này là như ông đánh giá là cũng khá phổ biến.
Và rõ ràng là nó đã kéo dài, không phải đến bây giờ chúng ta mới đề cập đến vấn đề này.
Ông có những cái phân tích cụ thể hơn như thế nào về những cái nguyên nhân khiến cho tình trạng này kéo dài trong một thời gian dài như vậy?
Dạ vâng, cái đầu tiên thì tôi cho rằng nếu chúng ta so sánh đất rừng với các cái loại đất khác, tôi đơn cử.
Ví dụ như là đất ở chẳng hạn, hay là đất kinh doanh, và gần đây là chúng ta liên quan tới quản lý cái đất nông nghiệp chẳng hạn.
Thì có thể nói là do những cái sai phạm xảy ra cũng trong một thời gian dài.
Và thậm chí có những sai phạm có thể nói là nghiêm trọng.
Do đó thì chúng ta đã thắt chặt trong cái quản lý đối với những loại đất này.
Riêng với đất rừng thì cái tình trạng vi phạm trước đây chủ yếu là liên quan đến các hoạt động phá rừng.
Hay là khai thác ví dụ như là gỗ hay là săn bắt, săn bắn trái phép chẳng hạn.
Mà chúng ta ít quan tâm đến cái vấn đề là quản lý đất rừng.
Trong cái vấn đề ví dụ như là họ chiếm dụng hay là họ chuyển đổi mục đích sử dụng không hợp pháp.
Hay thậm chí có những cái trường hợp mà mua đi bán lại đất rừng mà rõ ràng ở đây là cái vấn đề đầu tiên.
Tôi cho rằng quan trọng nhất đó là dường như chúng ta có một thời gian.
Là chúng ta lơ là trong cái việc quản lý đất rừng.
Đây là có lẽ là cái nguyên nhân cơ bản và đầu tiên.
Nguyên nhân thứ hai nữa thì chúng ta cũng biết là cùng với cái sự phát triển của thị trường bất động sản.
Thì các cái phân khúc, tôi đơn cử ví dụ như là phân khúc đất ở.
Kể cả ví dụ như là đất nền.
Hay là phân khúc.
Nhà chung cư chẳng hạn.
Thì ở các cái khu đô thị, đặc biệt là những khu đô thị lớn như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh hay Đà Nẵng chẳng hạn.
Hay thậm chí các cái trung tâm ở các cái tỉnh đồng bằng.
Thì cũng đã có một cái thời gian phát triển bùng nổ.
Và hiện nay thì nó đã gần như là bão hòa, hay nói cách khác là cái quỹ đất đã không còn nhiều.
Và bây giờ người ta đang hướng tới những cái vùng mà nó gọi là xa trung tâm.
Và trong đó thì có những cái vùng nó liên quan đến là đất rừng.
Thậm chí đó là đất rừng phòng hộ.
Hay là những nơi mà chúng ta gọi là những cái khu bảo tồn.
Thì cũng là cái đối tượng mà người ta đang muốn hướng tới.
Đó là cái nguyên nhân thứ hai.
Nguyên nhân thứ ba thì gần đây ở Việt Nam chúng ta đang có một cái xu thế phát triển về cái ngành du lịch.
Đặc biệt là du lịch nghỉ dưỡng.
Và sau một thời gian bùng nổ ở khu vực ven biển.
Thì chúng ta cũng biết đang có một cái xu thế rất là rõ rệt.
Hiện nay tức là người ta đang muốn hướng tới các cái vùng núi.
Nơi có cái khí hậu tốt hay là cái môi trường ít nhất là vẫn còn trong lành.
Và mô hình chung.
Thì cái đất rừng đã trở thành một cái đối tượng.
Để người ta muốn chiếm hữu, người ta muốn sử dụng và người ta muốn khai thác.
Theo cái mục đích này.
Trong thời gian vừa qua, đối với đất rừng thì hầu hết là.
Chúng ta gọi là giao cho các hộ gia đình.
Quản lý gần như là khoán cho các hộ gia đình.
Tuy nhiên thì hầu hết những cái hộ gia đình mà tôi được biết tiếp cận.
Đặc biệt là khu vực miền núi Bắc Bộ của chúng ta.
Thì là cái gọi là sinh lợi.
Từ những đất rừng này không cao.
Và do đó thì hầu hết là một.
Họ bỏ hoang hóa.
Hai là họ lơ là, lơi lỏng trong cái vấn đề quản lý.
Và ba nữa là thậm chí nếu chỉ cần bán rẻ thôi.
Thì họ cũng bán mặc dù.
Đây là bất hợp pháp, không được pháp luật cho phép.
Bởi vì họ chỉ được giao cái quyền gọi là quản lý rừng thôi.
Giữ rừng thôi.
Chứ không phải là cái quyền sở hữu.
Từ cái thực tế đó thì liệu rằng là đang có những cái lỗ hổng.
Trong cái hệ thống pháp luật không?
Khi mà những cái vi phạm trong lĩnh vực đất.
rồi xâm hại rừng

Tôi cho rằng chắc chắn đây là vấn đề.
Thậm chí là những lỗ hổng như chị nói.
Ở đây không phải chỉ là lỗ hổng trong vấn đề chúng ta thực thi pháp luật.
Mà như đã khái quát ở những cái phần trên.
Rõ ràng ở đây chúng ta có những cái lỗ hổng liên quan đến vấn đề về thể chế.
Đối với đất rừng.
Nên nó mới xảy ra những cái tình trạng như là phá rừng.
Hay là thậm chí bây giờ như chị nói là còn bùng nổ.
Gọi là phân lô bán nền.
Thậm chí là như vậy.
Với cái mục tiêu mà tôi được biết là hầu hết không phải là dùng để ở.
Mà ở đây một là mục tiêu để phát triển cái du lịch nghỉ dưỡng.
Gắn với cả vùng rừng núi.
Cái thứ hai nữa là nhằm mục đích là đầu cơ, mua đi bán lại.
Hay thậm chí có một thời chúng ta phát triển trang trại.
Nếu chị nhớ chẳng hạn.
Thì cũng có không ít những vi phạm liên quan đến cái gọi là.
Mở những trang trại mà vào vùng đất rừng.
Không nằm trong cái vùng quy hoạch hay thậm chí là vi phạm pháp luật.
Như vậy thì có thể nói là cái đầu tiên trong cái câu chuyện ở đây.
Rõ ràng là cái lỗ hổng của chúng ta là trong các cái quy định pháp luật của chúng ta.
Đối với đất rừng.
Như tôi đã nói là nếu như các cái quy định pháp lý của chúng ta.
Đối với các loại đất ở hay đất kinh doanh chẳng hạn.
Thì có lẽ là chúng ta đang siết một cách rất là chặt chẽ.
Và ngày càng hoàn thiện.
Thì đối với đất rừng là có một giai đoạn là chúng ta.
Những cái quy định khung của chúng ta nó chưa đủ đảm bảo.
Với cái sự biến động của thị trường cũng như là cái nhu cầu.
Đặc biệt là liên quan đến vấn đề về quản lý đối với đất rừng.
Vâng ạ, như vậy là rõ ràng là ông vừa đưa ra những cái góc nhìn rất là toàn diện.
Và đặt ra một cái yêu cầu rất là quan trọng.
Trong vấn đề là chúng ta thực thi pháp luật, đúng không ạ?
Và rất kịp thời, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có yêu cầu.
Đối với là Ủy ban nhân dân các địa phương.
Rồi các bộ ngành, trong đó giao cho Bộ Công an là chủ trì.
Để chúng ta có thể kịp thời phát hiện xử lý các vi phạm.
Như ông nói là chúng ta cần phải có một cái sự răn đe nhiều hơn.
Ông đánh giá như thế nào về vai trò của cái việc là.
Chủ động phát hiện xử lý các vi phạm.
Và đặc biệt là nên là từ cơ sở ạ.
Vâng, rõ ràng thì trước hết chúng ta cũng phải khẳng định rằng.
Các cái vi phạm này thì gần như là ở cấp cơ sở là họ đều nắm được.
Chỉ có là nếu như nó không được ngăn chặn kịp thời.
Hay thậm chí nó lan rộng và ngày càng nghiêm trọng hơn.
Thì đó chính là cái sự lơ là buông lỏng.
Hay thậm chí trong một số trường hợp là dung túng.
Của một số bộ phận cán bộ ở địa phương.
Đối với những trường hợp vi phạm pháp luật.
Liên quan tới cái đất rừng.
Và như vậy thì rõ ràng cái sự vào cuộc của Bộ Công an.
Là rất cần thiết.
Cái sự vào cuộc của Bộ Công an ở đây.
Tôi khẳng định là đúng là từ cấp cơ sở.
Nhưng vẫn cần, rất cần có sự chỉ đạo.
Từ cấp bộ, từ cấp trung ương.
Vì sao như vậy?
Bởi vì đối với đất rừng, thứ nhất là diện tích rất là rộng.
Thứ hai nữa là dân số thì thưa.
Và lại rất đa dạng.
Tức là tóm lại những cái chủ thể tại đất rừng đó.
Rất là đa dạng và phong phú.
Và đặc biệt là đất rừng thông thường.
Thì lại liên quan đến nhiều tỉnh thành khác nhau.
Một cánh rừng có thể là.
Nó liên quan đến rất nhiều các cái tỉnh thành.
Và mỗi cái sự vi phạm ở đâu đó.
Thậm chí là những cái khu vực trong rừng rất là sâu.
Chẳng hạn thì có lẽ là.
Chỉ có những lực lượng chức năng.
Mới có đủ khả năng để mà phát hiện.
Có những cái biện pháp răn đe hay là.
Trừng phạt một cách kịp thời.
Và như vậy thì với cái chức năng bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Trong đó có cái vấn đề an ninh trật tự.
Đối với cả những cái khu vực đất rừng.
Và bảo vệ đất rừng.
Thì tôi cho rằng là có lẽ là.
Không bộ ngành nào mà phù hợp như là Bộ Công an.
Và tôi tin rằng.
Với cái quyết tâm của các cái cấp lãnh đạo.
Cũng như cái sự vào cuộc.
Của các cái đơn vị công an.
Từ cơ sở cho đến cấp trung ương.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ.
Triển khai trong cái thời gian tới.
Những cái biện pháp để làm sao mà chúng ta.
Bảo vệ tốt hơn cái đất rừng. Và một lần nữa.
Tôi nhấn mạnh rằng cái vấn đề của chúng ta.
Là bảo vệ đất rừng nhưng.
Chúng ta phải kết hợp nó với vấn đề là làm sao.
Hướng tới khai thác có hiệu quả.
Cái đất rừng thì có như vậy chúng ta mới bảo vệ.
Được một cách bền vững.
Vâng ạ, một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Và đưa ra những góc nhìn rất toàn diện về vấn đề này.